Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã tiếp xúc cử tri tại quận Ba Đình và quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Các buổi tiếp xúc cử tri lần này nhằm chuẩn bị nội dung phục vụ cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 22 tháng 11 năm 2015.
Sau khi nghe các đại biểu Quốc hội báo cáo dự kiến nội dung kỳ họp.
Các cử tri đã lần lượt phát biểu nhiều ý kiến xác đáng, tâm huyết, phân tích chi tiết.
Khẳng định vai trò tiếng nói từ cơ sở của người dân.
Cử tri mong muốn đại biểu Quốc hội phải là người có tâm, có tầm, có trí tuệ.
Trung thực, trách nhiệm, phát huy cao nhất trọng trách của mình trước Quốc hội.
Liên quan đến công tác xây dựng pháp luật của Quốc hội.
Các cử tri bày tỏ sự quan tâm đến các dự án luật sẽ được xem xét thông qua tại kỳ họp lần này.
Đặc biệt là luật về hội, luật tín ngưỡng tôn giáo, luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự số 100 2015, Quốc hội khóa 13.
Nhiều kiến nghị của cử tri thể hiện tinh thần nghiêm túc.
Trách nhiệm và có sự chuẩn bị, nghiên cứu các dự thảo luật.
Bộ luật Hình sự sửa đổi đã đề xuất những quy định mới nhằm phù hợp với xu thế chung của thế giới.
Với xu thế nhân đạo, dân chủ và tiến bộ.
Tuy nhiên, cũng cần xem xét thận trọng những quy định này để phù hợp với bối cảnh đất nước.
Cũng như đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, giữ gìn trật tự xã hội.
Đối với các vấn đề kinh tế xã hội, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Đông đảo cử tri đều bày tỏ sự quan tâm và phát biểu ý kiến đóng góp nội dung liên quan.
Tới chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Quy định đô thị, cải thiện dân sinh, an toàn giao thông, vấn đề xem xét.
Cân nhắc nâng độ tuổi hưu, nạn bạo lực học đường, quỹ bảo hiểm y tế, vấn đề nợ công.
Nhất là vấn đề môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm vốn đang bức xúc và nóng bỏng trong thời gian qua.
Về khắc phục hậu quả sự cố môi trường liên quan đến công ty Formosa ở 4 tỉnh miền Trung, việc bồi thường thiệt hại cho người dân.
Minh bạch đến được tận tay người dân, giúp dân khắc phục được hậu quả.
Nhưng cái quan trọng hơn là phải khôi phục và phát triển được cái nghề cá.
Các cơ quan chức năng của nhà nước và địa phương ấy phải tăng cường các cái giải pháp.
Biện pháp quản lý, kiểm soát, giám sát.
Và các cơ quan chuyên môn phải tăng cường các hoạt động về quan trắc, theo dõi.
Không để xảy ra các sự cố môi trường tương tự.
Đặc biệt, tất cả các cử tri đều rất phấn khởi và hoan nghênh kết quả của hội nghị.
Lần thứ tư, Ban Chấp hành Trung.

đặc biệt tất cả các cử tri đều rất phấn khởi và hoàn ngành kết quả của hội nghị lần thứ ba
Từ nội bộ ra và không tắm từ vai trở xuống.
Thậm chí phải chấp nhận mất mát để có hiệu quả và làm cho nhân dân tin Đảng.
Không nên lúc đầu thì hăng hái, sau một thời gian chững lại.
Do đó, cử tri rất hoan nghênh và đồng tình ý kiến của đồng chí Tổng Bí thư.
Phát biểu ý kiến tại các buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã có những ý kiến.
Tâm huyết, trí tuệ sâu sắc, thẳng thắn, đề cập rất đúng vào các vấn đề vĩ mô.
Nhưng cũng rất chi tiết cụ thể, thể hiện rõ trách nhiệm với Đảng, với nhà nước.
Tổng Bí thư đồng tình và tiếp thu ý kiến của cử tri băn khoăn trước những vấn đề đã nêu.
Đồng thời giải đáp, trả lời và phân tích thêm những vấn đề quan trọng.
Vừa quan tâm đến xây dựng sửa đổi luật, trong đó có luật hình sự.
Rồi luật phòng chống tham nhũng, rồi vấn đề sửa cái nâng cái tuổi.
Nghỉ hưu phải không ạ? Xung quanh cái chuyện mà xây dựng luật đấy.
Nhưng đồng thời cũng phải chú ý tuyên truyền, đưa pháp luật vào cuộc sống.
Có những cái trợ lý pháp lý thì luật mới vào cuộc sống được.
Đối với vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng vừa được thảo luận và ra nghị quyết.
Tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 vừa qua, Tổng Bí thư hoan nghênh sự quan tâm.
Góp ý và kỳ vọng của cử tri, rất trân trọng những đánh giá tích cực.
Về các kết quả đáng tự hào mà Đảng, Nhà nước ta đã đạt được.
Trong công cuộc đổi mới, Tổng Bí thư đồng thời nhấn mạnh.
Các bác hôm nay cũng lưu ý, hoan nghênh nhưng mà cũng mong muốn làm sao thực hiện cho nó tốt.
Nói phải đi đôi với làm, thì chúng tôi rất muốn thế, tha thiết muốn thế.
Nói mà không làm thì chỉ có mất uy tín thôi.
Mà không phải là uy tín cá nhân ai mà của Đảng, của nhà nước.
Nói nhiều làm ít, mà làm quyết liệt.
Nhưng mà ông nói một cái khác là thực tế nó khó thật.
Vô cùng khó khăn.
Nhưng chúng tôi nói phải kiên trì, kiên quyết, kiên quyết, kiên trì.
Trung ương 4 khóa 11 không phải làm một lần là xong, làm đi làm lại.
Như đánh răng rửa mặt hàng ngày cơ mà.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng.
Các ý kiến đóng góp của các cử tri và sẽ phản ánh các nội dung phù hợp.
Tại kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Tiếp tục nỗ lực phấn đấu xứng đáng với sự tín nhiệm, tin tưởng, gửi gắm của cử tri.